Thưa quý vị, mưa lớn kèm theo lốc xoáy đã làm cho hơn 100 tàu cá tại hai tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa bị sóng đánh chìm.
Hàng nghìn lồng nuôi tôm hùm bị trôi giạt hư hại.
Hàng chục nghìn hecta lúa hoa màu ở tỉnh Quảng Nam bị hư hại.
Đặc biệt đã có 2 người mất tích và nhiều người bị thương do mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.
Tính đến chiều tối ngày 31 tháng 3, toàn tỉnh có 91 tàu cá của ngư dân bị sóng đánh chìm.
Lốc xoáy và gió lớn cũng làm hai người tại huyện Tuy An mất tích khi đang vận hành tàu cá nhỏ trên biển và đang giằng neo lồng tôm hùm.
Ngoài ra, tỉnh Phú Yên cũng có hơn 2.000 lồng nuôi tôm hùm của người dân hai xã An Hòa Hải, An Ninh Đông, huyện Tuy An đã bị sóng đánh trôi giạt, gây thiệt hại khoảng 144 tỷ đồng.
Hơn 12.420 hectare lúa vụ đông xuân trong thời kỳ trổ bông, chín sáp và gần 260 hectare rau màu.
Các loại đã bị đổ ngã và ngập nước.
Ước tính tổng thiệt hại do đợt mưa trái mùa ở Phú Yên lên đến khoảng 170,6 tỷ đồng.
Tại tỉnh Khánh Hòa, mưa lớn và sóng gió cũng đã đánh chìm 27 tàu cá của ngư dân ở hai xã Đại Lãnh và Vạn Long, huyện Vạn Ninh.
Tại Bình Định, mưa gió lốc xoáy cũng gây thiệt hại nặng nề.
Tại thị trấn Tuy Phước, lốc xoáy khiến nhiều công trình nhà cửa bị thiệt hại, hai người bị thương nhập viện điều trị.
Tại xã Nhơn Lý, thành phố Quy Nhơn, gió lốc khiến sóng biển dâng cao bất ngờ, cuốn trôi trên 30 tàu thuyền, nhiều cano du lịch bị chìm hư hại.
Do ảnh hưởng bởi đợt mưa lớn bất thường trong 2 ngày qua, khiến hơn 20.000 hecta đồng ruộng ở tỉnh Quảng Nam ngập sâu trong nước.
Nhiều diện tích lúa bị ngã đổ, các loại hoa màu có nguy cơ hư hỏng nặng.
Trong ngày 31 tháng 3, mưa lớn kéo dài khiến nhiều tuyến đường tại thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi ngập cục bộ, khiến việc đi lại hết sức khó khăn.
Trong khi đó, tại Thừa Thiên Huế, đợt mưa lũ trái mùa lần này đã khiến cho 27 ngôi nhà bị tốc mái, chìm 7 chiếc thuyền, ghe đầm phá và làm 4 người bị thương.